Bắc Kạn ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng. Cũng với tội danh này, vào ngày 4 tháng 1 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Kạn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Mạc Văn Cầu, Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn do sai phạm trong xây dựng tuyến đường giao thông bản Phục Bắc Nghè 1 tỉnh Bắc Kạn. Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã làm rõ vai trò, hành vi vi phạm của Phú trong sai phạm của cán bộ dưới quyền.
Giả danh công an gọi điện cho nạn nhân để lừa đảo hòng chiếm đoạt tiền, Chu Viết Thông, 49 tuổi, trú thành phố Hà Nội đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh.
Ra lệnh bắt khẩn cấp để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau nhiều cuộc điện thoại trao đổi, tin vào lời hứa của Thông có thể lo cho con trai hiện đang bị tạm giam được tại ngoại, người đàn ông chú tỉnh Ninh Thuận đã chuyển cho Thông số tiền hơn 70 triệu đồng.
Sau khi nhận tiền, Thông tắt điện thoại, cắt liên lạc với nạn nhân. Thông bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với công an thành phố Hà Nội bắt giữ và di lý về thành phố Hồ Chí Minh phục vụ công tác điều tra.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hàng trăm cảnh sát từ nhiều đơn vị phối hợp đã ập vào kiểm tra một quán bar trên địa bàn quận Tân Phú.
Một phần tuyến đường sau đó bị phong tỏa để phục vụ công tác khám xét, người dân được hướng dẫn sang các tuyến lân cận.
Thông tin ban đầu, có thể quán bar có liên quan đến các vấn đề về ma túy nên tổ kiểm tra đã tiến hành sàng lọc đối tượng liên quan.
Thông tin xảy ra ẩu đả tại quán bar này là không chính xác, các cơ quan chức năng vẫn đang tiến hành điều tra.
Xây dựng vỏ bọc là một DJ.
thế nhưng thực chất lại là một quán bar
Một đối tượng cộng cán buôn bán trái phép ma túy, Hoàng Văn Thinh, 36 tuổi, trú tại Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai bắt giữ sau một thời gian theo dõi.
Thi hành lệnh khám xét khẩn cấp đối với Hoàng Văn Thinh, cơ quan công an thu giữ vật chứng là 203 viên ma túy kẹo có khối lượng 77,5 gram.
Túi ma túy ketamin có khối lượng 156,8 gram và nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan, vụ án tiếp tục được điều tra.
Làm nhiệm vụ tại khu vực bản Bó Nhàng 1, xã Vân Hồ, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Tổ công tác phối hợp cảnh sát hình sự công an tỉnh và công an huyện Vân Hồ bắt quả tang một đối tượng đang vận chuyển trái phép ma túy.
Đối tượng bị bắt tên là Lò Văn Trọng, tăng vật thu giữ là 5 hộp pháo hoa có trọng lượng 7,7 kg.
Một điện thoại di động. Tại cơ quan công an, Trọng khai mua số pháo hoa trên của một người không rõ danh tính trên mạng xã hội.
Với giá là 1,5 triệu đồng để về sử dụng.
Một nhóm đối tượng tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền đã bị lực lượng phối hợp công an phường Đông Thuận và công an thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang.
Bất ngờ ập vào khu đất trống thuộc phường Đông Thuận, lực lượng chức năng bắt giữ được 7 đối tượng đang đá gà ăn tiền.
Tăng vật tạm giữ là hai con gà, nhiều cặp cửa sắt, 5 điện thoại di động, 6 xe mô tô cùng với số tiền khoảng 15 triệu đồng.
thông tin vừa rồi
Rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ.
Xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.